Trước sự gia tăng về nhu cầu sử dụng thuốc Tamiflu 75 mg để phòng và điều trị bệnh cúm mùa cho nhân dân.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa yêu cầu các đơn vị cần tăng cường việc nhập khẩu thuốc này về Việt Nam.
Đồng thời khuyến cáo người dân không tự ý sử dụng thuốc Tamiflu nếu không có chỉ định của bác sĩ.
Cục Quản lý Dược cho biết, hiện nay số lượng thuốc Tamiflu 75 mg tồn kho tại công ty phân phối là hơn 1.700 viên.
Cục Quản lý Dược đã điều động 1.000 viên thuốc Tamiflu 75 mg cho Bệnh viện Nhi Trung ương.
Lô hàng nhập khẩu 50 viên thuốc Tamiflu dự kiến được nhập khẩu về Việt Nam vào ngày 26 tháng 12 năm 2020.
Lô thuốc tiếp theo khoảng 140 viên sẽ tiếp tục được nhập khẩu về trong tháng 1 năm 2020.
Cục Quản lý Dược yêu cầu người dân không tự ý điều trị, chỉ sử dụng thuốc Tamiflu khi được bác sĩ kê đơn.
Việc tự sử dụng thuốc không theo đơn của bác sĩ sẽ không đảm bảo an toàn và gây kháng thuốc.
Người dân khi có triệu chứng của bệnh cúm.
Cần đến các cơ sở khám chữa bệnh để được các bác sĩ thăm khám và kê đơn thuốc điều trị nếu cần thiết.